Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, vào lúc 4 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,3 độ Vĩ Bắc,
Độ kinh đông, ngay trên vùng biển từ Bình Định đến Ninh Thuận, sức gió mạnh nhất cấp 9, giật cấp 12.
Dự báo trong 3 giờ tới thì bão di chuyển theo hướng Tây với tốc độ khoảng 15 km một giờ.
Vùng biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Ninh Thuận có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 12, biển động rất mạnh, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét.
Trên đất liền các tỉnh từ Bình Định đến Khánh Hòa có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Vùng ven biển cấp 8, giật cấp 10. Các tỉnh Quảng Ngãi và Ninh Thuận có gió giật cấp 6, cấp 7.